Thông tin chúng tôi mới cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước, mời quý vị cùng theo dõi. Trong 320.
9 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 7 tháng 6, số ca điều trị khỏi là 307 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.088 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 72 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.150 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 1.866 người.